Thưa quý vị, hơn 10 năm nay ở thành phố Đà Nẵng, mô hình tổ gác chắn tự quản tại các điểm giao giữa đường ngang dân sinh với tuyến đường sắt đã phát huy hiệu quả trong việc bảo đảm an toàn giao thông, hạn chế các vụ tai nạn xảy ra.

ông mai nết và nhiều cựu chiến binh trú tại phường hòa hiệp nam quận liên triểu thành phố đà nẵng đã sung phong tham gia gác chắn đường tàu
Mỗi ngày tại Đà Nẵng có từ 28 đến 31 chuyến tàu khách và tàu hàng, nhưng thực tế có đến từ 40 đến 45 chuyến, trong đó nhiều nhất là tàu hàng, gây ùn tắc và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Chính vì vậy, dù nắng hay mưa, những người gác chắn nơi đây vẫn kiên trì quan sát, lập tức quay chuông báo động khi tàu tới và nhanh chóng đóng gác chắn để giữ an toàn. Và không quên ghi vào sổ nhật trình số hiệu đoàn tàu và giờ tàu chạy qua.
Tuy việc làm ấy bình dị, đời thường nhưng đã, đang góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông đường sắt và mang lại sự bình an, hạnh phúc cho người dân nơi đây khi lưu thông tại các tuyến đường ngang tử thần.